Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị vừa kịp thời dập tắt đám cháy trong đêm, giải cứu thành công đôi vợ chồng trong căn nhà khóa trái cửa.
Vào khoảng 21 h 58 phút đêm qua ngày 21 tháng 4, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Nhận tin báo cháy tại căn nhà số 41 đường Phan Bội Châu, phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Ngay lập tức, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk đã huy động hai xe chữa cháy.
Một xe thang cùng 14 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Qua trinh sát, lực lượng công an phát hiện đám cháy phát ra từ tầng trệt.
Trong căn nhà có nhiều khói khí độc nên hai vợ chồng ông Nguyễn Bỉ, 68 tuổi và bà Nguyễn Thị Bảo Lợi, 67 tuổi là chủ nhà.
Đã chạy lên tầng thượng, nhưng do lớn tuổi, hai ông bà không sang được nhà bên cạnh để thoát xuống.
Ngay lập tức, lực lượng chữa cháy cùng lúc đã sử dụng thiết bị chuyên nghiệp phá cửa để tiếp cận.
Dập tắt đám cháy ở tầng trệt, đồng thời sử dụng xe thang giải cứu thành công hai vợ chồng chủ nhà từ tầng 4 xuống an toàn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, hiện nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng làm rõ.